Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Phùng Văn Phúc, giám đốc công ty cổ phần sản xuất vật liệu xây dựng Phú Xuyên, Nguyễn Thị Duyên, thủ quỹ và Nguyễn Văn Hà, cựu giám đốc công ty cổ phần sản xuất vật liệu xây dựng Phú Xuyên về tội trốn thuế.
Quá trình điều tra, Công an huyện Phú Xuyên xác định trong thời gian Nguyễn Văn Hà và Phùng Văn Phúc làm giám đốc điều hành hoạt động sản xuất gạch tuy nen của công ty sản xuất vật liệu xây dựng Phú Xuyên, có địa chỉ tại thôn Duyên Trang, xã Hồng Thái, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội, đã bán hàng cho nhiều đơn vị nhưng không kê khai nhằm trốn thuế với tổng số tiền khoảng 3,5 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Xuyên đang tiếp tục điều tra xử lý đối tượng theo quy định.
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện phú xuyên đang tiếp tục điều tra xử lý đối tượng theo quy định